Lãnh đạo Chính phủ yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội hướng dẫn cụ thể, kịp thời điều chỉnh nội dung còn bất cập trong việc cấp giấy đi đường.
Ngày 8 tháng 9, Văn phòng Chính phủ truyền chỉ đạo nêu trên của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu thành phố Hà Nội không để xảy ra tình trạng người dân, doanh nghiệp chờ đợi kéo dài.
Tránh tập trung đông người và ùn tắc giao thông dẫn đến nguy cơ lây lan dịch bệnh tại các chốt kiểm soát.
Cuối tháng 7, thành phố Hà Nội đã ban hành việc cấp giấy đi đường trong thời gian giãn cách xã hội, trong đó quy định thẩm quyền cấp giấy đi đường thuộc người đứng đầu cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Trên mẫu giấy phải ghi đầy đủ thông tin cá nhân, tên tuổi, số căn cước công dân, chứng minh thư nhân dân, số điện thoại, nơi ở, nơi làm việc, mục đích tham gia giao thông.
Giấy có hiệu lực từ ngày ký và chỉ có giá trị trong thời gian giãn cách xã hội.
Đầu tháng 9, thành phố thông báo từ ngày 6 tháng 9 sẽ áp dụng giấy đi đường theo mẫu mới, có nhận diện mã QR, với điểm mới là thay đổi đầu mối cấp giấy cho một số nhóm người dân, doanh nghiệp.
Việc này nhằm kiểm soát người dân đi lại ở 10 quận, huyện, khu đô thị trung tâm.
Đây là lần thứ tư trong vòng 45 ngày kể từ khi thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, Hà Nội thay đổi phương thức cấp giấy đi đường.
Mỗi lần Hà Nội thông báo về việc cấp giấy đi đường, cá nhân, tổ chức liên quan phải dành thời gian để chuẩn bị hồ sơ với nhiều loại giấy tờ, làm việc trực tiếp hoặc qua email với các cơ quan chức năng chờ đợi việc cấp giấy mới.
Sáng ngày 6 tháng 9, ngày đầu Hà Nội phân vùng chống dịch, nhiều tuyến phố ghi nhận tình trạng ùn ứ phương tiện, nhiều nơi xảy ra tình trạng chen chúc ở chốt kiểm soát.
Tối ngày 7 tháng 9, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết thành phố sẽ tiếp tục sử dụng giấy đi đường đã cấp theo mẫu cũ và cấp mới để kết hợp nhập vào dữ liệu dân cư.